Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có công văn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc kiểm tra xử lý việc chuyển quyền sử dụng đất không đúng quy định tại các dự án nhà ở sai phép, không phép.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, thời gian qua, tại một số địa phương có tình trạng nhiều chủ đầu tư giao bán nhà đất.
Thuộc các dự án nhà ở không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền cho phép.
Hoặc các dự án chưa được nhà nước giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất.
Hoặc các dự án không đủ điều kiện chuyển quyền sử dụng đất, bán nhà ở và tình trạng nhiều người đã mua.
Hoặc nộp tiền cọc để nhận chuyển nhượng nhà đất tại các dự án không phép, sai phép nêu trên.
Theo Bộ Tài nguyên và Môi trường, việc bán mua nhà đất này đã vi phạm các quy định của pháp luật về đất đai.
Gây rủi ro cho người mua nhà đất, tác động xấu đến thị trường bất động sản.